Liên tiếp trong 3 ngày từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an Nghệ An.
Đã bắt 3 vụ vận chuyển với số lượng gần 2 tấn sản phẩm động vật trái phép.
Vào lúc 1 giờ 45 phút ngày 11 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông huyện Diễn Châu.
Đã phát hiện và bắt giữ 45 kg thịt chim từ tỉnh Đắk Lắk ra Hà Nội tiêu thụ.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 8 tháng 3, lực lượng này cũng đã kiểm tra xe tải mang biển kiểm soát 37C 20293.
Do Nguyễn Văn Lợi sinh năm 1987 điều khiển chở 37 bao tải chứa 1,8 tấn da trâu bò.
Lúc 5 giờ ngày 9 tháng 3, trên quốc lộ 1A, đoạn qua xã Diễn Hồng, lực lượng tiếp tục bắt giữ 110 kg gân.
Mỡ bò đã bốc mùi hôi thối do Nguyễn Văn Long, sinh năm 1977, trú tại thành phố Quảng Ngãi.
Vận chuyển thuê từ Quảng Ngãi ra Hà Nội. Toàn bộ số sản phẩm trên đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đã bị cơ quan chăn nuôi và thú y huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.